Cùng với phong trào bảo vệ môi trường lan tỏa trên cả nước, ở xã Thanh Phú, huyện Bến Lức, tỉnh Long An có một mô hình hiệu quả cũng vừa ra đời.
Tại xã có 7 tổ nhặt rác bảo vệ môi trường đã tạo ra được động lực mạnh mẽ trong quần chúng nhân dân.
Được triển khai từ năm 2017 với 115 thành viên tham gia, mỗi chiều thứ năm hàng tuần, các thành viên trong tổ nhặt rác ở xã Thanh Phú, huyện Bến Lức lại đi dọc theo các tuyến đường và những nơi công cộng để nhặt rác bỏ vào thùng.
Tổ trưởng có trách nhiệm điều hành các thành viên trong tổ để thực hiện tốt theo yêu cầu của Ủy ban nhân dân xã.
Phát từ phong trào của cấp tỉnh, cấp huyện, cấp xã đưa về về phong trào vệ sinh môi trường nhằm đảm bảo sức khỏe cho toàn nhân dân.
Thì trong cái thành phần lụm rác này á, thì lớn nhất là có chị Tư đây là 75 tuổi.
Nhỏ nhất là đang học lớp 3, lớp 4.
Rồi lớp 6, rồi trong chị em thì thành phần thì bệnh câm có, điếc có, tật nguyền có đều tham gia, nhà trọ cũng tham gia.
Mô hình đã tạo sự lan tỏa trong nhận thức của nhân dân trên địa bàn khu dân cư.
Những người không tham gia trực tiếp đi thu gom rác thì tự nguyện đóng góp quỹ cho tổ nhặt rác hoạt động.
Hiện quỹ của tổ nhặt rác ấp Tân Long đã hơn 50 triệu đồng từ việc bán ve chai và bà con ủng hộ.
Hiện nay là cái rất là quý là cái gì? Là cái mô hình là đi vào được lòng dân.
Người dân hưởng ứng rất lớn, rất rộng.
Là bây giờ cái số người mà tham gia được thì tham gia, còn cái người nào không tham gia được thì họ ủng hộ về cái kinh phí để cho cái tổ này duy trì làm.
Qua gần 3 năm xây dựng mô hình tổ nhặt rác bảo vệ môi trường đã góp phần nâng cao nhận thức của nhân dân trên địa bàn khu dân cư.
Được nâng lên rõ rệt.
Sự hưởng ứng tích cực của các tổ chức cá nhân đóng góp vào các hoạt động bảo vệ môi trường đang làm cho bộ mặt nông thôn của Thanh Phú luôn sạch đẹp.